Phải bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy các cấp, sự quản lý điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo chỉ huy các cấp đối với công tác tạm giữ tạm giam, đề cao trách nhiệm và ý thức tuân thủ pháp luật, siết chặt kỷ cương kỷ luật, quy chế làm việc, quy trình công tác. Trước mắt chăm lo đầy đủ chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân theo đúng quy định, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các cơ sở giam giữ trong dịp Tết. Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tuần qua, đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm làm việc tại tỉnh Hưng Yên. Tại đây, đoàn đã trao tặng 500 nhà đại đoàn kết và 500 suất quà cho các gia đình người có công, gia đình chính sách, người nghèo và công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Đoàn cũng đã thăm, làm việc và chúc Tết tại Công an tỉnh Hưng Yên.
Tuần qua đã diễn ra lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác thể thao công an nhân dân.
Lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Theo đó, Bộ Công an đã quyết định chuyển giao câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân về Công an Hà Nội và đổi tên câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội thi đấu tại giải vô địch quốc gia.
Đồng thời, đổi tên câu lạc bộ bóng đá Phố Hiến thành câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân thi đấu tại giải hạng nhất quốc gia với mục tiêu là câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội nằm trong nhóm các đội dẫn đầu của giải vô địch quốc gia.
Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân giành quyền thăng hạng vô địch quốc gia.
Ngay sau lễ ra mắt và xuất quân đã diễn ra trận thi đấu giao hữu giữa câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội và đội tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.